Ban biên tập Đảng ủy Liên chi hội Nhà báo Nhân dân tổ chức trọng thể lễ meeting kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Hai mươi một tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2019 tại trụ sở báo Nhân dân Hà Nội.
Chủ trì buổi lễ có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Trải qua 94 năm, báo chí cách mạng luôn đồng hành cùng sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng là đội quân xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng và Nhà nước.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu nhấn mạnh, với bề dày truyền thống, uy tín và đội ngũ làm báo có lập trường tư tưởng vững vàng.
Kinh nghiệm nghề nghiệp và đặc biệt là lòng yêu nghề, báo Nhân dân luôn không ngừng đổi mới cả về nội dung và hình thức thể hiện.
Khẳng định uy tín và vị thế là cơ quan trung ương của Đảng, tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Cũng tại buổi lễ, lãnh đạo báo Nhân dân đã trao tặng huân chương lao động, kỷ niệm chương và bằng khen cho các đồng chí là hội viên.
Các tác giả đạt giải thưởng báo chí quốc gia có nhiều cống hiến, đóng góp to lớn cho nền báo chí nước nhà.